Thưa quý vị và các bạn, khối không khí lạnh từ lục địa Trung Quốc đẩy rãnh mây rông xuống nước ta.
Làm cho Bắc Bộ sáng nay mưa rông xảy ra ở trên diện rộng.
Tuy nhiên, đặc điểm của không khí lạnh cuối mùa là yếu và tan nhanh.
Vì thế trong đêm nay ở miền Bắc mưa sẽ giảm nhanh.
Ở phía đông bắc bộ chỉ còn có mưa rào và rông ở một vài nơi.
Còn đối với các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, mưa xuất hiện ở mức độ dài rác.
Tập trung ở khu vực Lai Châu, Lào Cai và Điện Biên.
Nền nhiệt trong đêm nay trên toàn khu vực vẫn duy trì ở mức khá mát mẻ và dễ chịu.
Phổ biến trong khoảng từ 22 đến 25 độ.
Sao đến ngày mai, khi rãnh mây rông tan hẳn, miền Bắc chấm dứt mưa rông và trở lại với tiết trời nắng giáo.
Nền nhiệt trong ngày mai ở Bắc Bộ sẽ tăng nhanh trở lại.
Cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh thành phố phía Đông Bắc Bộ sẽ là khoảng từ 31 đến 34 độ.
Còn đối với các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 33 đến 36 độ.
Và nắng nóng sẽ tái xuất hiện cục bộ ở khu vực các tỉnh thành phố phía Tây.
Ảnh hưởng của rãnh mây rông do không khí lạnh tạo ra đối với thời tiết miền Trung là không đáng kể.
Vì thế mà trong đêm nay ở miền Trung cũng chỉ có mưa rào và rông ở một vài nơi.
Nền nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở các tỉnh từ Thanh.
Trở vào đến Thừa Thiên Huế sẽ duy trì trong khoảng từ 23 đến 26 độ.
Còn đối với các tỉnh thành phố từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Nhiệt độ giao động trong khoảng từ 25 đến 28 độ.
Sao đến ngày mai, miền Trung sẽ trở lại với thời tiết nắng sớm.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Thanh Hóa xuống đến Bình Thuận sẽ tăng trở lại ngưỡng 33 ba mươi năm độ.
Riêng khu vực vùng núi phía Tây vẫn đạt ngưỡng nắng nóng với nhiệt độ có nơi cao trên.
nắng nóng tiếp tục kéo dài
Nắng nóng tiếp tục kéo dài ở các tỉnh thành Nam Bộ và Tây Nguyên.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở hai khu vực vẫn duy trì trong khoảng từ 34 đến 37 độ.
Trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, gió đông nam cấp 3, nhiệt độ trong khoảng từ 28 đến 34 độ.
Đối với khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa một vài nơi, gió đông cấp 3 đến cấp 4, nhiệt độ trong khoảng từ 27 đến 35 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.